Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh, tuyến cao tốc nối thành phố Hạ Long đến Hải Phòng dài 25,2 km, trong đó dự án đường từ thành phố Hạ Long đến cầu Bạch Đằng sử dụng vốn ngân sách tỉnh có chiều dài 19,8 km.
Tỉnh không có chủ trương thu phí đường bộ, chỉ thu phí cầu Bạch Đằng, đường dẫn và nút giao cuối tuyến.
Tỉnh Quảng Ninh thống nhất bắt đầu thu phí cầu Bạch Đằng từ 0 giờ ngày 15 tháng 10 năm 2018.
Giá thu phí thống nhất liên ngành, công ty cổ phần BOT cầu Bạch Đằng đề xuất thấp nhất là xe dưới 12 ghế ngồi, xe tải có trọng tải dưới 2 tấn, các loại xe buýt vận tải khách công cộng là 35.000 đồng một lượt, cao nhất là xe tải có trọng tải từ 18 tấn trở lên, xe chở hàng bằng container 40 feet là 180.000 đồng một lượt.
Tỉnh cũng đồng ý chủ trương trước mắt thu phí một dừng và phấn đấu thực hiện thu phí.
Không dừng trong năm 2019. Cầu Bạch Đằng thông xe từ ngày 1 tháng 9 và từ đó đến nay các phương tiện tham gia giao thông qua đây hoàn toàn miễn phí.